Tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Chính sách và Phát triển Truyền thông, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ phối hợp tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Lấy ý kiến đóng góp vào dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Thời gian vừa qua, dự án luật PPP nhận được sự quan tâm của các nhà đầu tư, các tổ chức nước ngoài.
Trong đó tập trung vào nhiều nội dung như hiệu lực của dự án này so với các luật khác.
Cơ chế chia sẻ phần tăng, giảm doanh thu về lĩnh vực đầu tư.
Phát biểu tại tọa đàm, một số chuyên gia cho rằng các nhà làm luật cần xem xét kỹ một số điều khoản, hạn chế thủ tục.
Ở Việt Nam, Nhật Bản đã triển khai nhiều dự án PPP có hiệu quả và phát triển ổn định.
Tuy nhiên, với dự án luật lần này, để thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Cần có quy định vừa loại bỏ các hành vi lạm dụng, vừa có cách bảo vệ quyền lợi của các nhà đầu tư.
Một trong những vấn đề về hệ thống nổi bật nhất là thủ tục hành chính rườm rà.
Không có luật pháp nào liệt kê một loạt tất cả các phê duyệt mà nhà đầu tư cần có để thực hiện dự án của mình.
Theo ý kiến của các nhà đầu tư, tổ chức nước ngoài, dự án luật này nên khuyến khích các dự án do nhà đầu tư đề xuất.
khuyến nghị bổ sung các dự án
Sung quy định nguyên tắc các ưu đãi với các dự án này.
Dự thảo luật nên cho phép sử dụng nhà cung cấp trong nước và nước ngoài theo sự lựa chọn của nhà đầu tư.